Năm 2018, an ninh mạng Việt Nam gặp rất nhiều vấn đề, đặc biệt là khi Việt Nam đang trong giai đoạn phát triển của cuộc cách mạng 4.0.
Những hình thức tấn công mạng của các hacker cũng thông minh hơn, gây ra những thiệt hại nặng nề hơn.
Chính vì thế, Việt Nam cần sẵn sàng cho những vấn đề về an ninh mạng vào năm 2020.
Bức tranh về an ninh mạng năm 2018 của Việt Nam có nhiều mảng tối.
Triệu máy tính bị virus xóa dữ liệu, chiêu thức comment dạo để lấy trộm tài khoản Facebook, lỗ hổng an ninh mạng tăng đột biến về số lượng. 60% hệ thống cơ quan doanh nghiệp.
Nhiễm mã độc đào tiền ảo. Đây là một cái loại mã độc mà khi xâm nhập vào hệ thống nó sẽ chiếm quyền điều khiển của các cái máy tính nạn nhân và sau đó thì thực hiện là hành vi đào tiền ảo. Và cái việc mà tới hơn 60% các hệ thống mạng tại các cơ quan doanh nghiệp bị nhiễm mã độc đào tiền ảo.
Nó gây ra một cái nguy cơ rất là lớn về an ninh thông tin cho các cơ quan doanh nghiệp.
Bởi vì với một cái số lượng máy tính đã bị chiếm quyền điều khiển như vậy thì.
Các cái thông tin, các cái dữ liệu quan trọng của các cơ quan doanh nghiệp rất có thể đã bị đánh cắp và bị lộ lọt ra ngoài.
Số lượng lỗ hổng là ở các cái phần mềm và ứng dụng thì được công bố nhiều hơn, dẫn đến cái việc là có nhiều cái mã khai thác cho các cái phần mềm này.
Từ đấy nó dẫn đến cái việc là.
Tất cả những vấn đề về thiệt hại do virus máy tính gây ra đối với người dùng Việt Nam.
Đã lên mức kỷ lục 14.900 tỷ đồng, nhiều hơn 21% so với mức thiệt hại của năm 2000.
Theo các chuyên gia, mã độc sử dụng trí tuệ nhân tạo có thể xuất hiện trong năm 2015.
Và đây được coi là một đích nhắm mới của các hacker vào hệ thống máy tính trên toàn thế giới.
Năm 2019 thì với cái xu hướng trí tuệ nhân tạo đang được sử dụng ngày một nhiều.
Thì rất có thể sẽ có những loại mã độc sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Tuy nhiên thì cũng có thể chỉ là các cái mã độc theo hình thức là thử nghiệm.
Tức là xây dựng một cái mô hình thử nghiệm các loại mã độc sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để hacker có thể là.
Bước đầu chỉ là để thăm dò thôi.
Và cái nguy cơ chính của người sử dụng thì vẫn là các loại mã độc liên quan đến đào tiền ảo.
Liên quan đến gián điệp, liên quan đến mã hóa tống tiền hoặc là các hình thức tấn công APT.
Việt Nam đang trong xu thế chung của thế giới.
Bắt đầu bước vào thời kỳ của ứng dụng trí tuệ nhân tạo và các sản phẩm dịch vụ thông minh.
Chính vì vậy, an toàn thông tin mạng cũng phải đối mặt với nhiều thách thức lớn.
Chúng ta cần chuẩn bị kỹ năng về công nghệ để có được những kịch bản phù hợp.
Đồng thời nâng cao sức chống chịu trước những diễn biến phức tạp về an ninh mạng.